Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Hà Nội đã xuất hiện nhiều ổ dịch mới, diễn biến phức tạp, nên các chuyên gia cảnh báo cần cảnh giác cao độ và mở rộng việc cách ly tại nhà.
Đồng thời, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết, tình hình dịch bệnh ở Hà Nội tiếp tục diễn biến phức tạp, số ca mắc đang gia tăng mạnh.
Theo ông Đinh Tiến Dũng, toàn thành phố Hà Nội đang có 12 chùm ca bệnh và vẫn còn hơn 120 điểm phong tỏa.
Dự báo số ca F0 phát sinh trong những ngày tới sẽ tiếp tục tăng cao do các nguồn lây đã tồn tại trong cộng đồng và nhiều người dân trở về từ các địa phương có dịch mà chưa thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Ông Đinh Tiến Dũng cảnh báo tâm lý chủ quan cũng ngày càng phổ biến, trong đó nhiều người dân chưa thực hiện nghiêm 5K, nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ, chợ dân sinh chưa chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch.
Khi không yêu cầu khách quét mã QR, khai báo y tế, thậm chí có cơ sở hoạt động trái phép, qua đó cho thấy diễn biến dịch COVID-19 tại Hà Nội có nguy cơ bùng phát mạnh.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng sự kiện khẩn cấp công cộng Bộ Y tế, hiện nay theo Nghị quyết 128, các địa phương đã nới lỏng các hoạt động cũng như nới lỏng việc đi lại và chấp nhận không thể Zero Covid.
Khi số ca nhiễm tiếp tục gia tăng sẽ kéo theo số F1 tăng lên.
Vì thế, việc áp dụng cách ly tại nhà rất cần thiết.
Hiện nay, cùng với nhiều địa phương trên cả nước, thành phố Hà Nội cũng xuất hiện nhiều ổ dịch mới với các ca mắc COVID-19 trong cộng đồng, diễn biến phức tạp khó lường.
Hà Nội cần cảnh giác cao độ, trong đó cần xét nghiệm các đối tượng nguy cơ, vùng nguy cơ, đặc biệt là xét nghiệm hàng ngày tất cả các trường hợp sốt, ho, khó thở để phát hiện ổ dịch, khoanh vùng dập dịch kịp thời, đồng thời đánh giá nguy cơ đúng để có đáp ứng phù hợp.
Cũng tại Hà Nội, các chuyên gia dịch tễ nhận định diễn biến dịch COVID-19 trên địa bàn Hà Nội đang thay đổi hàng ngày và rất phức tạp. Vì thế, ngành y tế Hà Nội đang chuẩn bị sẵn sàng cho tình huống số ca F0 tăng cao.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết, tình hình dịch bệnh trên cả nước và Hà Nội tiếp tục diễn biến phức tạp, số ca mắc đang gia tăng mạnh.
Lãnh đạo CDC Hà Nội cũng nhận định dịch bệnh không chỉ xâm nhập từ bên ngoài mà mầm bệnh đã tồn tại trong cộng đồng thời gian qua vì còn có những ca bệnh lẩn khuất chưa được phát hiện.
Thêm vào đó, sự đi lại của người dân được nới lỏng, sự chủ quan của một bộ phận người dân khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Một số chùm ca bệnh ổ dịch như tại thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh, chợ Ninh Nghiệp, huyện Gia Lâm dự báo còn phức tạp, nguy cơ lây nhiễm cao.
Các chùm ca bệnh này có liên quan đến đám hiếu, đám cưới, giao lưu buôn bán và liên quan đến các cơ quan công sở của nhà nước nên lượng người có tiếp xúc với F0 nhiều.
Ông Khổng Minh Tuấn cho biết Hà Nội sẽ không giãn cách phong tỏa diện rộng như trước đây mà xử lý các ổ dịch theo nguyên tắc nguy cơ đến đâu khoanh đến đấy.
Tương tự với từng khu vực, thành phố sẽ có sự điều chỉnh linh hoạt để phù hợp với tình hình dịch.
Cụ thể F1 ở quận huyện thị xã nào thì cách ly tập trung tại địa bàn của quận huyện thị xã đó.
Thành phố cũng đang thiết lập các trạm y tế lưu động để sẵn sàng đáp ứng nhiệm vụ nếu dịch bệnh diễn biến phức tạp trên quy mô lớn.
Thời gian tới, các trạm y tế này sẽ là cánh tay nối dài của các bệnh viện để hỗ trợ cho việc điều trị F không triệu chứng.
Ông Tuấn cho biết, tới đây thành phố sẽ không đưa F không triệu chứng vào bệnh viện điều trị tập trung mà sẽ thành lập trạm y tế lưu động.
Việc lập trạm y tế lưu động tại các địa phương cũng tương tự điều trị tại nhà, bởi các trạm y tế lưu động này không cố định, không điều trị tập trung.
Các quận huyện xã phường đều phải có địa điểm để điều trị cho f không triệu chứng.
Xin chào quý vị đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất.
Khi chúng tôi đang gửi đến quý vị những thông tin này, có lẽ Trung tâm Y tế huyện Sóc Sơn đang rất nỗ lực truy vết và tìm người đã từng đến điểm tiêm chủng và đám cỗ.
Và trong thời điểm này, quý vị hãy thật cân nhắc.
Trước khi đến những nơi đông người, hạn chế thấp nhất nguy cơ lây nhiễm chéo từ vùng dịch.
Theo đó, tại xã Tân Dân, huyện Sóc Sơn vừa ghi nhận thêm một ca dương tính SARS-CoV-2 thứ phát có yếu tố dịch tễ liên quan đến công tác tiêm chủng vaccine COVID-19.
Tại nhà văn hóa thôn Ninh Cầm, chiều ngày 9 tháng 11.
Trước đó, tại đây đã ghi nhận một ca covid mười chín đến tiêm chủng vaccine.
Trung tâm Y tế Sóc Sơn khẩn tìm người từng đến 3 địa điểm có liên quan ca bệnh này, gồm nhà văn hóa thôn Ninh Cầm, xã Tân Dân.
Đám cỗ nhà bà Đảm ở Ninh Cầm, đám cỗ nhà bà Giám Ninh Cầm.
Người thuộc diện trên cần thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế.
Đồng thời liên hệ ngay với trạm y tế xã Tân Dân, số điện thoại 0962 878 870 hoặc khoa kiểm soát bệnh tật, Trung tâm Y tế Sóc Sơn.
Điện thoại 0912 346 850 để thực hiện khai báo y tế và được hướng dẫn phòng chống dịch theo quy định.
từ ngày hai mươi sáu tháng mười
Đến nay, huyện Sóc Sơn ghi nhận 9 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 4 ca tại xã Tân Minh, 2 ca tại Trung Giã, 1 F0 ở xã Hiền Ninh và 2 ca tại Tân Dân.
Địa bàn huyện đang cách ly y tế theo dõi sức khỏe 296 F1, 398 F2 và 1.202 trường hợp liên quan khác.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 17 tháng 11 năm 2021.
Về tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới tính từ 16 h ngày 16 tháng 11 đến 16 h ngày 17 tháng 11 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 9.849 ca nhiễm mới.
Trong đó có 10 ca nhập cảnh và 9.839 ca ghi nhận trong nước, tăng 198 ca so với ngày trước đó.
Tại 56 tỉnh thành phố có 4.956 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận số ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh 1 337 ca.
Đồng Nai 664 ca.
Bình Dương 601 ca.
Tiền Giang 526 ca.
Đồng thời phân bổ đều giữa các tỉnh miền Tây.
Riêng Thái Bình có 60 ca.
Nam Định 51 ca.
kể từ đầu dịch đến nay việt nam có một năm mươi năm hai trăm bốn mươi sáu ca nhiễm đứng thứ ba mươi bảy trên hai trăm hai mươi ba quốc gia và vùng lãnh thổ
46 ca nhiễm, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 150 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
bình quân cứ một triệu người có mười bảy trăm linh chín ca nhiễm
bình quân cứ một triệu người có mười bảy trăm linh chín ca nhiễm
đợt dịch thứ bốn từ ngày hai mươi bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đến nay số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là một năm mươi một trăm tám mươi năm ca trong đó có tám trăm bảy mươi hai năm mươi ba bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh
đợt dịch thứ bốn từ ngày hai mươi bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đến nay số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là một năm mươi một trăm tám mươi năm ca trong đó có tám trăm bảy mươi hai năm mươi ba bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh

Đã được công bố khỏi bệnh. Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn.
Trong 14 ngày qua, gồm có Yên Bái và Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này gồm có thành phố Hồ Chí Minh đứng đầu.
Với số ca nhiễm là 451.113 ca, Bình Dương 245.321 ca và Đồng Nai 79.926 ca.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý covid mười chín của Bộ Y tế.
Về số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là ba.
tổng số ca được điều trị khỏi là tám trăm bảy mươi bốn tám trăm bảy mươi
Về số bệnh nhân nặng đang điều trị là bốn.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là 2.960, thở oxy dòng cao HFNC 800.
Thở máy không xâm lấn 126, thở máy xâm lấn 394 và can thiệp ECMO là 11.
Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 h 30 ngày 16 tháng 11 đến 17 h 30 ngày 17 tháng 11.
Ghi nhận 67 ca tử vong, tại tp hcm có 26 ca, Bình Dương 12 ca, An Giang 7 ca.
Tây Ninh 4 ca.
Long An 4 ca, Cần Thơ 3 ca, Sóc Trăng 3 ca, Bình Thuận 2 ca, Bạc Liêu 2 ca, Hà Nội 1 ca, Vĩnh Long 1 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu một ca và Đồng Tháp một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 82 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid 19 tại Việt Nam tính đến nay là 23.337 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,2 so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34.
Quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 134.
Trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10.
Trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ
28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong những phút cuối thì xin mời quý vị cùng điểm qua những tin tức đáng chú ý.
Đã phát trong chương trình ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.